Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, trưởng Ban chỉ đạo đổi mới và phát triển doanh nghiệp đã làm việc với Tập đoàn Cao su về việc thực hiện sắp xếp công ty nông lâm nghiệp, thực hiện các nhiệm vụ phát triển sản xuất kinh doanh.
Đánh giá cao nỗ lực trong sản xuất kinh doanh của tập đoàn, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho rằng tập đoàn cần đa dạng hóa các sản phẩm từ cao su, đặc biệt là gỗ cao su để tham gia sâu hơn vào ngành công nghiệp chế biến gỗ, tạo ra nguồn thu mới từ xuất khẩu đồ gỗ bền vững hơn.
Tập đoàn Cao su Việt Nam đã thực hiện cổ phần hóa công ty mẹ và chuyển hoạt động sang mô hình công ty cổ phần từ ngày 1 tháng 6 năm 2018. Mặc dù kết quả bán cổ phần lần đầu không đạt yêu cầu, nhưng kết quả sản xuất kinh doanh tiếp tục phát triển khá.
Cụ thể, doanh thu năm 2018 đạt 4.536 tỷ đồng, tăng 23,53% so với chỉ tiêu Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn giao. Cũng tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng đặc biệt lưu ý tập đoàn Cao su cần đẩy nhanh các công việc sau cổ phần hóa, tập trung vào thực hiện đo đạc, cắm mốc, ký hợp đồng cho thuê đất, cấp sổ đỏ với các địa phương, xác định cụ thể diện tích đất còn đang tranh chấp, Cao su rồi lâm nghiệp một trong những vấn đề quan trọng nhất là bây giờ phải kiểm soát được từng mét vuông đất. tiếp tục bàn giao đất về cho địa phương quản lý, sử dụng theo các phương án sử dụng đất theo đúng quy định của luật đất đai. Bởi vì là phút 1 công chí trong tổng số hai mươi mấy tỉnh.